Ba bản cam kết về hợp tác trên các lĩnh vực xúc tiến giao lưu văn hóa, phát triển du lịch, cung ứng con giống hoa lập thể và kỹ thuật trồng hoa tự động, phát triển dịch vụ logistics đã được ký kết giữa thành phố Hải Phòng với Hiệp hội Văn hóa Quốc tế Nhật Bản.
Công ty Green One và tập đoàn vận tải Fukuyama trong buổi tọa đàm xúc tiến đầu tư du lịch Nhật Bản diễn ra tại Hải Phòng chiều ngày 13 tháng 2.
Tại buổi tọa đàm, hai bên đã trao đổi, giới thiệu tiềm năng, điều kiện, cơ hội đầu tư hợp tác, nhất là trong lĩnh vực phát triển sản xuất và du lịch giữa thành phố Hải Phòng Việt Nam với các địa phương của Nhật Bản.
Các doanh nghiệp Nhật Bản được giải đáp và hiểu rõ hơn về điều kiện và môi trường đầu tư phát triển tại Việt Nam nói chung và Hải Phòng nói riêng.
Cũng như động thái tích cực mà chính phủ Việt Nam và chính quyền thành phố Hải Phòng trong cải cách thể chế, tạo môi trường đầu tư thuận lợi, đẩy mạnh đầu tư cơ sở hạ tầng và cải cách hành chính.
Hiện nay Hải Phòng thu hút 486 dự án đầu tư FDI với tổng số vốn đầu tư gần 14 tỷ đô la Mỹ. Trong đó Nhật Bản đứng đầu về số lượng dự án đầu tư và đứng thứ hai về số vốn đầu tư với 4,14 tỷ đô la Mỹ tại Hải Phòng.
Các đại biểu tham dự tọa đàm mong muốn Nhật Bản sẽ trở thành quốc gia dẫn đầu về đầu tư nước ngoài tại Việt Nam cũng như Hải Phòng trong thời gian tới.